Trong thời gian gần đây, Công an tỉnh Cà Mau nhận được phản ánh của người dân mà chủ yếu là các hộ kinh doanh.
Về việc họ đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng là các cán bộ tín dụng của một số ngân hàng đóng trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Cùng với sự sơ hở mất cảnh giác của các bị hại.
Các đối tượng đã ra tay thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh khởi tố.
Và bắt tạm giam đối với Huỳnh Hiền Thơm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thơm nguyên là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Theo khai nhận, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021, Thơm lấy lý do là cần tiền cho khách hàng vay để đáo hạn.
Chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Cũng bằng thủ đoạn như trên, Nguyễn Hải Đăng là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có chi nhánh tại Cà Mau.
Đã chiếm đoạt của nhiều người quen với tổng số tiền gần 11,5 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2021 đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau chúng tôi đã thụ lý giải quyết 10 vụ án vụ việc.
Liên quan đến cán bộ tín dụng của ngân hàng, một số ngân hàng thì.
Với tổng số tiền thiệt hại là khoảng trên 45 tỷ đồng.
Qua quá trình giải quyết thì cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố vụ án là 5 vụ án và bắt tạm giam 4 bị can.
Còn lại các cái vụ việc khác thì đang tiếp tục để điều tra xác minh làm rõ.
Cũng với Mark là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp của một ngân hàng.
Có trụ sở tại thành phố Cà Mau, Lê Sơn Lĩnh được cơ quan phân công giải ngân hồ sơ vay.
Của nạn nhân có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Lợi dụng vào sự tin tưởng của lãnh đạo công ty, Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối.
Tự ý làm ba khế ước vay và chiếm đoạt số tiền 1,7 tỷ đồng.
Tiếp đó Lĩnh đã thực hiện hành vi hai lần nữa và chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Tiền trước khi ký vào các cái khế ước nhận nợ thì chúng ta nên xem xét, xem kỹ từng trang và từng cái hồ sơ, từng giấy nhận nợ thì để mình khi mình ký vào đó.
Mình mới biết được số tiền mình là bao nhiêu mình vay tiền.
Và khi thanh toán hoặc trả tiền thì chúng ta nên đến ngân hàng để trả tiền trực tiếp cho ngân hàng.
Chứ không nên giao trực tiếp cho nhân viên ngân hàng thu hộ.
Việc đó thì dễ bị lợi dụng để mà chiếm đoạt tài sản của mình.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng vào danh nghĩa nhân viên ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Và cần đọc kỹ những thông tin trên các hồ sơ trước khi ký tên.
Tuyệt đối đừng vì sự chủ quan đặt lòng tin nhầm chỗ dẫn đến những thiệt hại không đáng có.